Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của dải hội tụ nhiệt đới và đới gió đông liên tục đẩy ẩm từ biển vào đất liền, đêm qua trên toàn miền Bắc tiếp tục xảy
Dự báo trong ngày hôm nay, đới gió đông suy yếu nhưng giải hội tụ nhiệt đới thì vẫn còn hoạt động mạnh.
Và trục của nó tiếp tục đi ngang qua khu vực giữa Nam Đồng bằng Bắc Bộ cũng như là khu vực Bắc Trung Bộ.
Nên trong ngày hôm nay, Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây và có mưa vừa.
Mưa to sẽ tập trung ở các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Hải Dương, Hưng Yên.
Các tỉnh ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Với khu vực Trung Du và vùng núi.
Ban ngày mưa tạm giảm nhưng đến tối và đêm mưa sẽ xuất hiện.
Trong đó trọng tâm là các tỉnh Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Bắc Cạn, Thái Nguyên và Lạng Sơn.
Vì thế, người dân ở các tỉnh vùng núi phía Bắc cần hết sức lưu ý tới hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Trong đó trọng điểm là thời gian nửa đêm về sáng khi mưa lớn thường xuất hiện.
Giải hội tụ nhiệt đới cũng tác động mạnh đến khu vực phía bắc của miền Trung.
Trong ngày hôm nay, ở Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nhưng cường độ không mạnh.
Vì thế trong ngày hôm nay trời nhiều mây nhưng mưa chỉ xuất hiện gián đoạn trong ngày.
Riêng các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, khoảng thời gian từ nay đến chiều, trời vẫn có nắng.
Nhưng sau 16 giờ chiều, mây đối lưu phát triển gây mưa rông rải rác về chiều và tối.
Trong cơn rông có thể kèm theo các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động với cường độ mạnh.
Và mây đối lưu vẫn xuất hiện trên hầu khắp các tỉnh.
Vì thế trong ngày và đêm nay, cả khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Đều có thể có mưa rông bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Biển Đông.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay.
Vùng biển Nam Vĩnh Bắc Bộ, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan.
Sẽ tiếp tục có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.